Tại thành phố Đà Lạt, Hội đồng đặc xá tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá năm 2016 của Chủ tịch nước.
Cho các phạm nhân có thành tích cải tạo tốt trong thời gian thi hành án tại địa phương.
Đợt đặc xá này, 8 phạm nhân đủ điều kiện được Hội đồng đặc xá tỉnh Lâm Đồng xét đề nghị đặc xá.
Với các tội danh chủ yếu về cố ý gây thương tích, vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đây là những phạm nhân có quá trình cải tạo tốt, chấp hành nghiêm pháp luật của nhà nước trong quá trình thi hành án.
Tại buổi lễ, Hội đồng đặc xá tỉnh Lâm Đồng nhắn nhủ các phạm nhân được đặc xá khi trở về với gia đình.
Với xã hội, cần tuân thủ pháp luật, sớm hòa nhập với cộng đồng, xóa bỏ mặc cảm và tìm kiếm việc làm, ổn định cuộc sống.
Cùng ngày tại trại giam Đại Bình, Bộ Công an, đóng chân tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
35 phạm nhân được đặc xá tha tù trước thời hạn, người được giảm thời hạn thụ án nhiều nhất là hơn 3 năm trên mức án 12 năm tù.